Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị, một sóng lạnh mới lại được tăng cường xuống nước ta trong đêm qua.
Vì vậy lúc này miền Bắc trời khá nhiều mây, nhiệt độ nhiều nơi ở vùng núi đang thấp dưới 18 độ, trời rét nhẹ.
Còn ở vùng đồng bằng, nhiệt độ cũng phổ biến dưới 21 độ, trời se se lạnh.
Dự báo trong ngày hôm nay, không khí lạnh tiếp tục được tăng cường thêm xuống nước ta.
Các tỉnh phía Đông Bắc Bộ, nơi chịu tác động của không khí lạnh, trời nhiều mây gần như suốt cả ngày.
Nên ở các tỉnh Hà Giang, Cao Bằng và cả Lạng Sơn, nhiệt độ ngày thấp từ 22 cho đến 23 độ.
Khu vực Trung Du và vùng đồng bằng, nhiệt độ nhỉnh hơn ở mức từ 25 cho đến 27 độ.
Trong khi đó, ở các tỉnh thành phố thuộc khu vực phía Tây Bắc Bộ, khoảng thời gian từ nay đến trước 13 đến 14 giờ chiều.
Chưa chịu ảnh hưởng của không khí lạnh, trời vẫn có nắng nhẹ nên nhiệt độ ngày vì thế vẫn cao.
giao động ở mức từ 27 cho đến 29 độ.
Quá trình tăng cường xuống của không khí lạnh cũng khiến cho thời tiết các tỉnh Trung Bộ.
Thay đổi đáng kể.
Trong ngày hôm nay, mưa sẽ xuất hiện trở lại ở các tỉnh từ Nghệ An trở xuống cho đến Quảng Ngãi.
Dự báo từ khoảng ngày 28 cho đến 30 tháng 11, không khí lạnh ở phía Bắc liên tục được bổ sung.
Kết hợp thêm với nhiễu động từ phía Nam, vì thế một dọc Trung Bộ từ Nghệ An trở xuống cho đến Bình Thuận.
Sẽ có mưa với nhiều điểm mưa vừa, mưa to, thậm chí có nơi mưa rất to và rông.
Dự báo tổng lượng mưa từ nay cho đến hết ngày 30 tháng 11 ở Trung Bộ phổ biến là từ 70 cho đến 150 mm.
Riêng khu vực Trung và Nam Trung Bộ có nơi trên 200 mm. Vì thế trong những ngày cuối tháng,
Miền Trung có thể sẽ lại phải đối mặt trở lại với hiện tượng lũ quét và sạt lở đất.
Vừa giảm nhiệt do mưa, vừa giảm nhiệt do không khí lạnh, vì thế nhiệt độ trong những ngày tới ở miền Trung không cao.
Khu vực từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế, nhiệt độ chỉ khoảng từ 24 cho đến 26 độ.
Vùng từ Đà Nẵng trở vào đến Quảng Ngãi, nhiệt độ là từ 26 cho đến 27 độ.
Còn ở các tỉnh từ Phú Yên trở vào đến Bình Thuận, nhiệt độ cũng dao động.
Trong khoảng từ 28 cho đến 30 độ.
Trong ngày hôm nay, không khí lạnh tạm thời chưa đủ mạnh để tác động đến thời tiết các tỉnh phía Nam.
Rãnh thấp xích đạo cũng hoạt động yếu, vì thế ở khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Tiếp tục duy trì kiểu thời tiết ít mưa, ngày trời nắng.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày ở Tây Nguyên giao động trong khoảng từ 28 cho đến 31 độ.
Còn tại Nam Bộ, nhiệt độ là từ 32 cho đến 33 độ.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh liên tục được bổ sung, gió ở hầu khắp các vùng biển đều tăng cấp.
Tại Vịnh Bắc Bộ, gió mạnh cấp 5.
Có lúc cấp 6.
Với khu vực phía bắc của Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Gió đông bắc mạnh cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 8, biển động.
Còn với khu vực phía nam của Biển Đông và vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Vùng biển từ Bình Thuận trở xuống đến Cà Mau, gió đông bắc cũng mạnh lên mức cấp 5.
Kèm theo đó là hoạt động của rãnh thấp xích đạo nên tiếp tục có mưa rào và rông.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.